Ngày hôm nay tại thủ đô Bangkok, Thái Lan là ngày mở bán chính thức vé trận đấu vòng loại thứ hai World Cup 2022 giữa đội tuyển Thái Lan và Việt Nam.
Tuy nhiên, chỉ có 2.200 vé được dành cho cổ động viên Việt Nam và bán trực tiếp tại 13 điểm ở Bangkok.
Trận thư hùng giữa hai đội bóng đá hàng đầu khu vực Đông Nam Á đã thu hút sự quan tâm rất lớn của người hâm mộ Thái Lan và Việt Nam.
Mặc dù vậy, với sức chứa chỉ gần 25.000 người của sân Thammasat, trận đấu đã gây nên cảnh sốt vé ở Thái Lan.
Theo quy định của FIFA, số lượng vé xem dành cho cổ động viên Việt Nam là hơn 2.200 chiếc.
Để mua được vé, người mua phải có hộ chiếu Việt Nam xuất trình tại điểm bán và được mua tối đa 4 vé trên mỗi hộ chiếu với giá 650 bạt, khoảng 500.000 đồng một vé.
Trong khi giá vé dành cho cổ động viên Thái Lan có 3 mức giá là 200, 350 và cao nhất là 500 bạt cho ghế có vị trí đẹp, tương đương 150.000, 266.000 và 380.000 đồng.
Nơi tôi đang đứng là một trong 13 điểm bán.
Vé trận giữa Việt Nam và Thái Lan diễn ra hôm 5 tháng 9 tới đây.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của nhóm phóng viên chúng tôi, ngay sau khi mở bán, có tới hơn 10 địa điểm không có vé để bán ra.
Và rất nhiều người Việt đã phải xếp hàng từ sớm nhưng đành phải ra về tay trắng.
Tuấn Anh, phóng viên truyền hình Nhân dân đưa tin tại Bangkok, Thái Lan.
Theo Liên đoàn bóng đá Thái Lan, cùng với số vé mời cho nhà tài trợ.
Ban tổ chức đã bán hết 9.687 vé dành riêng cho cổ động viên nước nhà trong đợt đầu tiên.
Trong đợt 2 mở bán trực tuyến cho người hâm mộ Thái Lan vào ngày 11 tháng 8.
Hơn 9.600 vé được bán hết chỉ trong vòng 15 phút.
Ở đợt bán số vé còn lại lần này, ban tổ chức chỉ bán vé dành cho cổ động viên nhà ở các khán đài có mức giá rẻ nhất là 200 bạt.